Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với Viện Kinh tế Việt Nam, Viện Friedrich Naumann Foundation for Freedom thuộc Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức tọa đàm với chủ đề Nâng cao khả năng tiếp cận tín dụng xanh cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã chia sẻ kết quả nghiên cứu về tình hình triển khai tín dụng xanh tại Việt Nam trong thời gian vừa qua, đánh giá khả năng tiếp cận nguồn vốn tín dụng xanh cho doanh nghiệp.
Mục tiêu và phương hướng triển khai trong thực tiễn về tín dụng xanh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, qua đó thu thập các ý kiến đánh giá, kiến nghị, góp phần cải thiện tình hình tiếp cận tín dụng nói chung và tín dụng xanh nói riêng đối với các doanh nghiệp của tỉnh Tuyên Quang.
Thông qua tọa đàm, các chuyên gia các doanh nghiệp nhỏ và vừa, các ngân hàng đã thảo luận các vấn đề liên quan đến tình hình cung cấp tín dụng xanh cho doanh nghiệp nhỏ và vừa tại địa phương.